xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Khôi phục sản xuất và cơ sở hạ tầng ngay sau khi lũ rút. Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đề nghị các tỉnh thành phố chịu thiệt hại bởi mưa lũ tiếp tục tìm kiếm người mất tích, hỗ trợ các gia đình có người dân bị nạn, đảm bảo an toàn cho người dân, học sinh tới trường, nhất là các khu vực bị ngập nước, đề phòng tai nạn do điện.
Tính đến 17 giờ 30 phút ngày 6 tháng 9, tỉnh Hà Tĩnh vẫn còn 56 xã bị ngập tại các huyện Hương Khê, Can Lộc, Đức Thọ, Thạch Hà, Vũ Quang, Nghi Xuân, Cẩm Xuyên, Lộc Hà và thị xã Kỳ Anh.
Cùng ngày, mưa lũ kèm với triều cường đã làm hơn 200 mét kè biển ở xã Thịnh Lộc bị sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng tới hàng chục hộ dân đánh bắt khai thác hải sản trên biển và uy hiếp hàng nghìn hộ dân sinh sống phía trong kè. Tình trạng sạt lở kè biển đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của nhân dân.
Tại tỉnh Quảng Bình, lãnh đạo và chính quyền các địa phương đã chỉ đạo huy động tối đa lực lượng phối hợp với nhân dân kịp thời khắc phục hậu quả mưa lũ, vệ sinh, tiêu độc khử trùng ngay khi nước rút.
Xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, nơi bị thiệt hại nặng nề nhất của tỉnh Quảng Bình, nước đã rút được 1,5 mét, dự kiến khoảng 2 đến 3 ngày nữa nước mới rút hết. Công tác khắc phục được chính quyền địa phương tích cực triển khai.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình, vào khoảng 9 giờ sáng ngày 6 tháng 9, 4 trong số 6 thuyền viên Nghệ An mất tích do chìm tàu ở Quảng Bình đã được tàu đánh cá của tỉnh Quảng Trị cứu hộ an toàn về vị trí cách cửa Việt 35 hải lý, tức là hơn 60 km.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm hai ngư dân còn lại.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường Bộ Tài nguyên và Môi trường Hoàng Văn Thức cho biết, với kho cháy diện tích 6.000 m2 của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị cơ quan công an khẩn trương điều tra làm rõ để bàn giao hiện trường cho công ty và cơ quan chức năng tiến hành khống chế, cô lập, tẩy độc toàn bộ.
Hiện nay, kho cháy này đã được cơ quan công an niêm phong toàn bộ.
Tổng khối lượng thủy ngân bao gồm cả lỏng và rắn đang lưu giữ tại công ty còn lại sau cháy là 150,65 kg.
Thủy ngân lỏng hiện tại còn tồn lưu là 108,9 kg, được chứa trong các chai thủy tinh chuyên dụng nguyên đai nguyên kiện, đang được lưu giữ an toàn và không bị cháy.
Viên amalgam hỗn hợp của thủy ngân, kẽm và bismuth khoảng 41,75 kg được nhập khẩu trực tiếp từ Trung Quốc vẫn còn nguyên vẹn, đang được đựng trong chai thủy tinh và được lưu giữ trong tủ cấp đông.
Nằm ở kho vật tư của tầng 1 của khu vực xảy ra sự cố.
Trước mắt, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông phủ bạt kín để nếu mưa xuống thì tránh thủy ngân theo dòng nước tiếp tục phát thải ra môi trường nước cũng như hơi thủy ngân ra môi trường không khí.
Công ty phải thu gom, phân loại phế thải, vật liệu sau sự cố cháy theo hướng thành chất thải thông thường và chất thải nguy hại, mời các đơn vị có chức năng xử lý.
Trong bóng đèn có chứa thủy ngân nên cho cháy xuống nền có lẫn kim loại sẽ được cô lập, thu gom riêng, cho vào các container để đưa đi xử lý.
Phần 6.000 m2 nền đất còn lẫn thủy ngân sẽ phải tẩy độc.
Việc tẩy độc sẽ mời đơn vị có chuyên môn kỹ thuật cao, đủ năng lực như Trung tâm xử lý hóa chất của Bộ Tư lệnh Hóa học.
Phương án dùng bột lưu huỳnh phun rải xuống nền để hấp thụ toàn bộ thủy ngân còn lưu lại, sau đó hút thu gom bột này mang đi xử lý theo quy định đặc biệt, không được đốt.
Nhằm đảm bảo tiêu chí về môi trường trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xây dựng nông thôn mới, nhiều địa phương đang tích cực triển khai các giải pháp, trong đó có việc xây dựng các lò đốt rác thải sinh hoạt.
Tuy nhiên thì trên thực tế nhiều lò đốt rác thải lại mang tới những tác dụng ngược.
Ý thức của một bộ phận người dân chưa thực sự được nâng cao cũng là nguyên nhân dẫn tới tình trạng trên.
Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV tại tỉnh Bắc Kạn.
Vâng, thưa quý vị khán giả và các đồng chí, nằm cách khu vực dân cư gần 100 m.
Điểm lò đốt rác này được xây dựng với mục tiêu góp phần xử lý rác thải ở địa bàn nông thôn.
Tuy nhiên thì quý vị cũng có thể nhận thấy đó là mất nắp, cỏ mọc bên trong lò đốt rác.
Và đặc biệt là rất nhiều loại rác thải được chất đống xung quanh điểm lò đốt rác này.
Từ một điểm được xây dựng để xử lý rác thải, nay bỗng trở thành một bãi rác gây ô nhiễm môi trường.
Hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được tại điểm lò đốt rác tại thôn Nà Duồng, thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn. Lò đốt rác này.
Được xây dựng để phục vụ cho 61 hộ dân. Xây dựng là như vậy, nhưng rất nhiều loại rác thải được chất đống tại đây.
Thậm chí từ vị trí xây dựng đã làm cho rất nhiều loại rác thải đổ dồn xuống khúc sông gần đó.
Ô nhiễm môi trường do rác thải lại ngày càng trở nên bức xúc.
Vịt gà thối này, ở đường xa đi lại này, đến đây để cũng cả vịt cả gà cả những các thối là vứt vào đây hết. Thậm chí các bà đi thần kinh nó yếu ấy, còn đi nhặt về để ăn, bác đi lại thì ô nhiễm quá.
Để tìm mà xây dựng cái cả thôn mới có một cái lò đốt rác kia thì trước kia sau khi xây dựng xong thì nói chung cũng rất hiệu quả.
Bà con cũng có ý thức thu gom rồi là cho vào tập trung vào để đốt xử lý.
Nhưng mà vì cái địa hình nó xa với lại là dân cư thì tương đối đông mà chỉ có một cái lò thôi.
Cho nên cũng rất hạn chế.
Về cái mặt xử lý về rác thải.
Những cái nào đốt được thì theo bác là để cho vào lò đốt.
Cái nào không đốt được là theo đổ hủy đi thế nào.
Còn chứ làm thế này thì theo bác đi lại thì thấy quá là ô nhiễm môi trường.
Tất cả các loại rác nằm ở đây.
Có những thứ sẽ cháy, có những thứ sẽ không bao giờ cháy.
Thực trạng này cũng xảy ra ở một số lò đốt rác trên địa bàn xã Cao Tân, huyện Bắc Nẵm.
Địa phương thì cũng để xảy ra cái việc đấy thì chúng tôi.
Cũng là từ cái đấy chúng tôi đã tích cực tuyên truyền.
Cái thứ nhất là tuyên truyền đến từng người dân, từng đối tượng.
Để người ta hiểu được thế nào là cái việc xây dựng nông thôn mới từ cái nhỏ nhất.
Và từ đó thì người dân cũng đã hiểu.
Và hơn nữa thì ngoài việc là tuyên truyền, chúng tôi tổ chức tuyên truyền tại nhà thôn.
Thì chúng tôi cũng trực tiếp là cử trực tiếp cán bộ.
Tổ chức xuống từng hộ gia đình mà gặp đối tượng khó để mà chúng tôi vận động.
Để làm sao.
Mà có cái kết quả như mong đợi.
Phương án xây dựng lò đốt rác sẽ góp phần giảm thiểu vấn đề ô nhiễm môi trường ở một số vùng nông thôn.
Tuy nhiên, việc hình thành thói quen cho người dân trong xử lý rác thải.
Phải chăng điều đó mới trở thành khâu quan trọng để những lò đốt rác đạt được đúng với hiệu quả của nó?
Vứt xác động vật chết bừa bãi là một hành vi đáng lên án.
Vì không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn làm tăng nguồn lây lan dịch bệnh.
Nhất là trong thời điểm dịch tả lợn châu Phi đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Tình trạng này lại đang xảy ra tại xã Củ Bị, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khiến cho người dân hết sức bức xúc.
Những ngày qua, xác lợn chết thường xuất hiện trên con suối Củ Bị, xã Củ Bị, huyện Châu Đức.
Hiện tại có xác đã phân hủy mạnh, bốc mùi hôi nồng nặc.
Khiến người dân sinh sống ở thôn Việt Cường, xã Củ Bị, huyện Châu Đức không dám đến gần con suối.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Củ Bị, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, ông Nguyễn Văn Minh cho biết.
Thượng nguồn suối Củ Bị thuộc huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai và dọc hai bên bờ suối có nhiều hộ nuôi lợn.
Hiện địa phương này đang xác minh nguồn gốc lợn bệnh chết trên suối để có giải pháp cụ thể.
Trước mắt địa phương sẽ tiến hành thu gom và chôn lấp, không để mùi hôi thối gây mất vệ sinh và hạn chế tình trạng bùng phát dịch bệnh.
Những con lợn chết không rõ nguyên nhân này nếu không được ngành chức năng xử lý kịp thời, triệt để thì không chỉ gây ô nhiễm môi trường không khí, nguồn nước mà còn có thể gây nguy cơ bùng phát dịch bệnh, nhất là trong thời điểm dịch tả lợn châu Phi đang bùng phát mạnh.
Công an tỉnh Bình Dương vừa cho biết các đơn vị nghiệp vụ và chức năng đang điều tra để làm rõ về một cơ sở karaoke hoạt động quá giờ quy định có khách sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào khoảng 1 giờ ngày 6 tháng 9, Công an tỉnh Bình Dương kiểm tra hành chính cơ sở karaoke Sao Đêm có địa chỉ tại phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này đóng kín cửa cổng, tuy nhiên vẫn hoạt động mở nhạc và có khách hát karaoke bên trong.
Lực lượng chức năng yêu cầu mở cửa để kiểm tra hành chính nhưng cơ sở này đã không chấp hành. Sau khoảng 60 phút, chủ cơ sở mới xuất hiện để mở cửa cho đoàn kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 14 khách và hai nhân viên quán đang lẩn trốn trên sân thượng và trên mái nhà của người dân xung quanh. Tiến hành kiểm tra nhanh.
Lực lượng công an phát hiện số khách và nhân viên của quán có sử dụng trái phép chất ma túy.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản xử lý cơ sở karaoke Sao Đêm về lỗi vi phạm hoạt động quá giờ quy định và để người khác lợi dụng sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 5 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã trao trả 7 đối tượng có hành vi.
Nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Sáng ngày 5 tháng 9 năm 2019, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành kiểm tra tại nhà trọ của ông Âu Văn Tuyên, sinh năm 1974, trú tại xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tại thời điểm kiểm tra, 7 đối tượng người Trung Quốc gồm Lý Trấn Bằng, Lý Quân Long, Lư Học Bình, Lý Đỉnh, Lư Học Huy, Lương Phúc Tam và Lý Phú Trường đều có hộ khẩu tại thị trấn Bằng Tường, Quảng Tây, Trung Quốc.
Không xuất trình được giấy tờ tùy thân và thủ tục xuất nhập cảnh.
Tổ công tác đã đưa các đối tượng về cơ quan điều tra để lấy lời khai.
Trao đổi thông tin về tình hình với Cục Công an thị Bằng Tường Quảng Tây Trung Quốc.
Được biết, nhóm đối tượng này có liên quan tới vụ án tống tiền uy hiếp nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản xảy ra vào ngày 24 tháng 7 năm 2019.
Bảy đối tượng này nhập cảnh trái phép vào Việt Nam theo đường mòn biên giới để lẩn trốn sự truy bắt của công an Trung Quốc.
Chiều cùng ngày tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bàn giao.
Đối tượng cho công an thị trấn Bằng Tường, Quảng Tây Trung Quốc để điều tra theo thẩm quyền.
Để có tiền sử dụng ma túy và chơi game bắn cá, hai đối tượng đã đột nhập vào nhà người dân trộm cắp gần 4,5 lượng vàng và trên 20 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Tuy nhiên, chỉ sau 3 ngày gây án, hai đối tượng đã bị công an phát hiện và bắt giữ.
Ghi nhận tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Hiện trường vụ mất trộm tại nhà chị Phạm Thị Huyền ở ấp Kinh 7B, xã Thạnh Đông A, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 27 tháng 8 vừa qua, gia đình chị Huyền có công việc ra khỏi nhà.
Đến khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, khi trở về thì phát hiện nhà bị kẻ trộm đột nhập.
Toàn bộ số vàng và tiền cất trong tủ đã không cánh mà bay.
Trong nhà thì thấy cửa mở hết và cửa phòng cũng bị mở và trong tủ của tôi ở giường thì là cũng bị mất 43,5 chỉ vàng và 2 sổ tiết kiệm. Qua bên phòng má thì mất 21 triệu 200. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp đã nhanh chóng vào cuộc.
Chỉ sau 3 ngày truy xét, các đối tượng gây án đã được lực lượng điều tra nhận định.
Sau khi sàng lọc đối tượng bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ truy xét nhận định ở ấp Giáp Ganh.
Thì có một nhóm đối tượng là coi như là cũng cơ nhỡ thì trộm cắp vặt, đồng thời là có sử dụng ma túy.
Thì từ chỗ đó thì cái chỗ tổ truy xét là quyết định.
Là coi như là đi sâu vào cái nhóm này.
Thì trong thời gian ngắn, chỉ mấy ngày thì đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Và khai ra toàn bộ hành vi vi phạm của mình là đã thừa nhận lấy trộm số tài sản đó.
Hai đối tượng gây ra vụ trộm trên chính là Lâm Văn Hiển, 21 tuổi và Nguyễn Văn Hậu, 18 tuổi.
Cùng chú ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Đông A, huyện Tân Hiệp.
Cả hai đều có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hiển và Hậu khai nhận do không có tiền để sử dụng ma túy.
Và chơi game bắn cá nên cả hai rủ nhau đi trộm.
Thì Hiển chia cho bị can hai chùm vàng và một sợi dây chuyền.
Rồi xong bị Khang và Hiển cùng đi xuống với nhà anh Thành để chơi bắn cá rồi karaoke.
Sử dụng ma túy.
Sau khi sử dụng xong thì cách ngày trộm khoảng 4 ngày thì bị can và Hiển đi cùng đi mua xe.
Mua xe là chiếc xe của bị can mua là hiệu Sonic.
Triệu đồng và Hiển mua chiếc xe MX King là trị giá 51 triệu đồng.
Và cùng nhau tiêu xài hết số tiền còn lại.
Hiện công an huyện Tân Hiệp đã thu hồi được 98 triệu đồng trả lại cho gia đình bị hại.
Qua vụ án trên, mọi người cần nâng cao ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Chỉ có như vậy thì tội phạm trộm cắp tài sản mới không có cơ hội để thực hiện hành vi phạm tội.
theo kế hoạch từ ngày mười sáu tháng chín năm hai nghìn mười chín
Tòa nhân dân tỉnh Sơn La sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 8 bị cáo.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong vụ án gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Sơn La.
Theo đó, 8 bị cáo được đưa ra xét xử gồm.
Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, nguyên chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng.
Đặng Hữu Thỉ, nguyên Phó Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tô Hiệu.
Cầm Thị Buôn Sọn, nguyên Phó trưởng phòng Chính trị tư tưởng.
Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Nguyễn Thanh Nhàn, nguyên Phó phòng Khảo thí và Quản lý chất lượng giáo dục.
Đỗ Khắc Hưng và Đinh Hải Sơn, nguyên cán bộ phòng an ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh Sơn La.
Các đối tượng bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều 356 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La.
Tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Các đối tượng nêu trên đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Với động cơ vụ lợi và động cơ cá nhân khác.
Vì mối quan hệ gia đình, bạn bè, đồng nghiệp cấu kết với nhau.
Thực hiện hành vi rút bài thi trắc nghiệm, sửa, nâng điểm.
In khóa phách vòng 1, vòng 2 để nâng điểm cho 44 thí sinh.
Dự kiến phiên tòa diễn ra từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 9.
Trước đây, việc chọn số tài khoản ngân hàng thường chỉ dành cho khách hàng VIP.
Nhưng nay thì số tài khoản còn được giao bán công khai trên các trang mạng xã hội.
Các ngân hàng đang khuyến cáo người dân cần cẩn trọng với những thông.
Tin giao bán số tài khoản đẹp trên mạng xã hội.
Hiện nay, số tứ quý Lộc Phát, số tiến 6789 hay số ngày sinh.
Được giao bán tràn lan trên mạng xã hội với số tiền từ khoảng 500.000 đồng.
Lên tới cả trăm triệu đồng cho những dãy số hiếm như 9 số 8, 9 số 9.
Chỉ cần gọi điện đến một trang web quảng cáo là có kho số đẹp của hơn chục ngân hàng.
Người bán hướng dẫn phóng viên chỉ cần cung cấp chứng minh thư là có thể mở được tài khoản.
Tuy nhiên, đại diện các ngân hàng cho biết là theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Thì muốn mở tài khoản.
Người dùng bắt buộc phải tới quầy giao dịch của ngân hàng để xác thực danh tính.
Do đó khách hàng cần hết sức cẩn trọng với những lời quảng cáo trên mạng.
Hơn nữa, việc tự ý đưa chứng minh thư cho các đối tượng trên mạng.
Cũng dẫn tới nguy cơ người dùng bị lộ thông tin cá nhân.
Bản thân nhiều ngân hàng cũng đang cung cấp dịch vụ chọn số tài khoản đẹp.
Tuy nhiên, giá cả thủ tục thì đều được công khai tại các quầy giao dịch.
Các ngân hàng cũng nhấn mạnh là chỉ có hệ thống máy chủ ở ngân hàng.
Thì mới có thể kiểm tra được chính xác số tài khoản đó đã có người sử dụng hay chưa.
Vì thế việc mua bán qua đối tượng trung gian trên mạng.
Thì có thể sẽ khiến cho người dân mất thêm các chi phí phát sinh không cần thiết.
Dù các đơn vị chức năng thường xuyên thực hiện các biện pháp cắt tỉa.
Song tình trạng cây gãy đổ, mất an toàn giao thông.
Vẫn diễn ra vào mỗi mùa mưa bão.
Vâng, rõ ràng việc cây gãy đổ thì không chỉ đến từ nguyên nhân của thiên tai.
Mà còn do sự bất cẩn trong thi công hạ tầng đô thị.
Như là thi công vỉa hè, các công trình ngầm hay là việc chặt rễ cây của các đơn vị thi công.
Do ảnh hưởng của mưa bão, cứ có mưa to kèm theo gió lớn là tình trạng cây đổ như thế này.
Từ cây trồng vài năm cho đến vài chục năm cũng bị gãy đổ.
Đây là hiện trường tại số 10 phố Phạm Ngọc Thạch, Hà Nội.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, cây đa đã bị quật đổ và đè sập hai cửa hàng thời trang gây ùn tắc giao thông.
Rõ ràng, nguyên nhân cây gãy đổ không chỉ đến từ thiên tai.
Cái vấn đề là đi lại, ngoài cái vấn đề là giao thông trên đường.
Ví dụ như khi trời mưa bão thì cây thì mình cũng rất là lo.
Mình cũng nghĩ là nên là mình có một cái gọi là những cái chiến dịch.
Ví dụ như là cái cây quá cũ chẳng hạn thì mình có thể có những cái biện pháp.
Ví dụ như là mình cắt tỉa hoặc là mình có những cái biện pháp chẳng hạn như mình chống đỡ gì đó.
Để đảm bảo cái an toàn giao thông cho cái người tham gia giao thông.
Theo các chuyên gia, việc thi công hạ tầng đô thị hiện nay đang tồn tại nhiều bất cập.
Từ vỉa hè cho đến thi công các công trình ngầm đã vô tình ảnh hưởng đến rễ cây.
Việc chặt rễ cây đã làm giảm độ vững chắc của cây.
Do vậy, chỉ cần mưa to, gió giật mạnh là cây đổ như thế này.
Việc cây đổ không chỉ gây ùn tắc giao thông.
Mà còn gây thiệt hại về tính mạng, tài sản của người tham gia giao thông.
Và thực tế đã có người tử vong.
Cây xanh ấy, theo đúng quy luật sinh trưởng của nó.
Khi cái tán cây nó phát triển đến đâu.
Thì cái rễ cây nó sẽ mọc lan đến đấy.
Mục đích nó là gì?
Đó là cái để đỡ cái tán cây.
Đỡ cái tán cây đi.
Thế nhưng mà khi ở trên đường phố Hà Nội này là khi.
Mình mở mang đường xá này, làm đường xá này.
Làm hè phố này, rồi làm đắp đường cống.
Rồi các hệ thống đường cáp, rồi đường truyền hình, đường điện, vân vân.
Thì người ta chặt hết cái hệ rễ nó đi rồi.
Và như vậy cây nó không còn cái đỡ giá đỡ nữa.
Khi mà đào bới thì nó tạo nên những cái khoảng đất rỗng.
Và những cái mạch nước mới có độ ẩm.
Cho vậy là rễ cây họ sẽ vì cái sức sống của cây ấy.
Cho nên là rễ cây nó đi theo chiều ngang.
Và như thế là các cây là có bộ rễ rất là nông.
Trong khi nó phát triển là mạnh thì thân lớn, tán cũng cao.
Và to. Như vậy là cái đối trọng nó gọi người ta gọi là nặng bồng nhẹ tếch.
Nên có khi chỉ cần lắc một vài trận gió thôi.
Thì chúng ta thấy là cây được đổ cành ra và cái rễ.
Nó như một cái đĩa mỏng dính như vậy.
Thì đấy là những tình huống mà chúng ta dễ nhận thấy.
Do là cái trồng cây và cái kết cấu mà liên kết cây.
Với lại đất nền không đảm bảo.
Cho nên là đương nhiên là nó sẽ đổ thôi.
Trong vòng 20 năm trở lại đây.
Việc trồng cây của thành phố Hà Nội.
Là thừa cảm xúc và thiếu chuyên nghiệp.
Chọn loại cây không đúng, rễ nông, rễ chùm thay vì rễ cọc.
Cho đến việc thay thế cây trồng liên tục.
Đã khiến cây dễ gãy đổ khi mưa bão.
Từ việc chọn loài giống cây.
Cho đến chuyện thi công, cho đến chăm sóc.
Cho đến những cái chuyện đảm bảo cái cây xanh.
Có đủ những cái yếu tố về mặt vệ sinh môi trường.
Và cái thổ nhưỡng phù hợp.
Rồi thì cái gọi là nó đảm bảo.
An toàn cho cái cây phát triển.
Cũng như là đảm bảo cho công trình hạ tầng là không có.
Điều đó cho thấy là cái việc mà trồng cây đô thị.
Hiện tại ở Hà Nội là rất thiếu chuyên nghiệp.
Hiện tại, Hà Nội đang chỉ có một cách ứng phó.
Đấy là chặt bỏ những cành lớn.
Có nguy cơ đổ vào các công trình kiến trúc.
Song theo các chuyên gia.
Việc chặt bỏ tích cực như vậy.
Chỉ là giải pháp tình thế.
Xong lại ảnh hưởng đến sinh trưởng của cây.
Điều quan trọng là phải quy hoạch trồng cây.
Thay thế những cây già cỗi.
Nguy hiểm bằng những cây có kích thước hợp lý.
Mới mong đẩy lùi những nguy cơ mất an toàn.
Do cây xanh gãy đổ trong mùa mưa bão. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh INTV. Ngay sau đây thì những đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam sẽ gửi đến quý vị và các bạn những tin tức thú vị khác. Vâng, xin mời biên tập viên Thanh Trúc. Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội. Kính thưa quý vị và các bạn, cho đến thời điểm hiện tại thì Công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang điều tra truy bắt được một đối tượng dùng can xăng châm lửa đốt rồi văng vào.